Hôm qua ngày 28 tháng 6, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Trường Đại học Tây Bắc.
Đã tổ chức triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Cuộc triển lãm đã thu hút đông đảo học sinh sinh viên trên địa bàn thành phố Sơn La tham gia.
Tại triển lãm, hàng ngàn tư liệu, văn bản, ấn phẩm, hình ảnh, hiện vật và các bản đồ tập hợp.
Từ các nguồn tư liệu được công bố từ trước đến nay của các nhà nghiên cứu.
Học giả trong nước và quốc tế đã được trưng bày.
Các tài liệu đã cung cấp thông tin, bằng chứng lịch sử pháp lý về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Cũng như giới thiệu về hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đến với đông đảo công chúng.
Triển lãm diễn ra từ ngày 28 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7.
Tại các trường Đại học Tây Bắc, Trung học phổ thông Tô Hiệu.
Trung học phổ thông Trường Sinh và trường dân tộc nội trú tỉnh Sơn La.